Đặc biệt là những người vốn nhỏ và muốn làm thử nghiệm.
Mỗi một cái mô hình kinh doanh thì đều nó có tính ưu việt của nó.
Có nghĩa anh sẽ được mặt nọ, anh sẽ mất mặt kia.
Tôi cũng hoàn toàn đồng ý với cả luật sư Nguyễn Thanh Hà.
Có nghĩa là nó phù hợp với cái khả năng quản trị điều hành.
Khả năng múc vốn, khả năng vấn đề về thị trường của mỗi cá nhân.
Muốn mở hộ kinh doanh hoặc là mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn cổ phần.
Tôi nghĩ là cái việc mà chuyển tiếp từ hộ kinh doanh lên công ty.
Thì hiện nay là chúng ta môi trường kinh doanh tương đối là thuận lợi.
Ví dụ tại Hà Nội hiện nay nếu để mở một doanh nghiệp mất tối đa là 3 ngày.
Ngày trước, cách đây 5 năm mất 21 ngày.
Có nghĩa là bây giờ cái bước mà chuyển tiếp từ hộ kinh doanh.
Lên công ty cổ phần và trách nhiệm hữu hạn.
Vấn đề về cơ chế, mặt chính sách, về các cái thủ tục hành chính là vô cùng thuận lợi.
Cái quan trọng nhất là hộ kinh doanh họ có chịu để lớn không?
Để làm sao hoàn thiện các cái thủ tục hành chính.
Và họ phải có một cái áp lực rất lớn.
Từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Đó là gì? Sẽ bị thanh tra.
Thủ tục về vấn đề về thuế, về hải quan, về công tác về mặt thị trường.
Nếu kinh doanh những cái ngành đặc thù.
Ví dụ như là vấn đề về an toàn thì phải an toàn thực phẩm.
Có rất nhiều các giấy phép mà đi theo.
Thế có nghĩa là họ thấy là khi mà lên một mô hình như vậy.
Họ vướng quá một rừng các thủ tục.
Mà nó lại cản trở các hoạt động kinh doanh của họ.
Mà họ đang ở hộ kinh doanh.
Họ vẫn đang phát triển một cách nó bình thường.
Có thể là nếu mà là công ty.
Thì anh phát triển được hai con số.
Nhưng với hộ kinh doanh thì chỉ cần phát triển một con số.
Họ cảm giác là cái đó họ vẫn đang phát triển.
Đúng theo cái tư duy và khả năng và bản chất của họ.
Thì họ vẫn cứ thực hiện.
Nhưng mà tôi nghĩ là cái quan trọng nhất không phải là bước chuyển tiếp.
Mà quan trọng nhất là họ thấy là gì?
Với cái mô hình của họ.
Họ vẫn có thể phát triển được.
Họ vẫn phát triển một cách bền vững.
Hơn cái mô hình của công ty.
Do vậy họ sẽ không chuyển đổi.
Vậy thì nếu mà muốn định hướng.
Để cái việc mà chuyển đổi.
Nó diễn ra nhiều hơn từ các hộ kinh doanh.
Chuyển thành các cái mô hình công ty.
Hay là các mô hình doanh nghiệp khác.
Thì sẽ phải giải tỏa cái vấn đề tâm lý như thế nào?
Bởi vì nhiều ý kiến cũng cho rằng là.
Cái điều đó có thể sẽ khiến cho.
Cái khu vực kinh tế được cho là rất năng động này.
Có thể sẽ bị tê liệt.
Và ảnh hưởng tới cái vai trò của họ.
Như chúng ta nói rằng là đóng góp tới 30% GDP.
Hiện nay thì ngày 1 tháng 8.
Thì Hà Nội cũng ban hành một cái thông báo.
Là miễn 600 ngàn.
Đối với các cái.
Cá nhân mà muốn thành lập các doanh nghiệp mới.
Có nghĩa là các cái phí đăng ký doanh nghiệp.
Rồi công bố doanh nghiệp.
Thì những cái khoản phí đó được miễn.
Là 600.000 trên một doanh nghiệp.
Rồi là Bộ Tài chính vừa rồi cũng ban hành.
Cái thông tư 47.
Đó là cũng miễn luôn ở các cái tỉnh thành trên cả nước.
Về cái việc mà thủ tục đăng ký doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ là ngoài cái việc mà chúng ta đưa ra chính sách.
Thì cái quan trọng nhất là chúng ta phải tháo gỡ.
Từ cái đầu mối đó là.
Các cái công ty.
Cả công ty trách nhiệm hữu hạn những công ty cổ phần.
Bởi vì năm 2017 chúng tôi được biết là.
Thủ tướng Chính phủ cũng ban hành một cái chỉ thị.
Đó là không thanh tra doanh nghiệp.
Quá hai lần trong vòng một năm.
Nhưng mà hiện nay thì các cái việc đó.
Thì nó đang diễn ra vẫn thường xuyên một cách liên tục.
Thế do vậy mà các hộ kinh doanh họ thấy đó là những cái bước cản trở.
Thì tôi nghĩ là.
Cái đầu tiên vấn đề thay đổi đó là.
Chúng ta phải tạo ra một cái môi trường.
Nó kinh doanh mà không có quá nhiều.
Các thủ tục để ràng buộc cho các công ty.
Bởi vì hộ kinh doanh người ta sẽ nhìn.
Bản chất là các công ty.
Đang vướng những cái gì mà họ không có thể đáp ứng được.
Chắc chắn họ sẽ không thể trở thành các công ty được.
Vấn đề nữa tôi nghĩ là.
Cái sự mà liên kết hợp tác.
Tạo theo cái chuỗi liên kết.
Của chúng ta vẫn còn tương đối lỏng lẻo.
Nghĩa là các cái hộ kinh doanh với các công ty.
Trách nhiệm hữu hạn rồi công ty nhỏ.
Và vừa và siêu nhỏ chưa có mối.
Liên hệ, liên kết, hợp tác làm ăn.
Ký kết giao thương một cách hiệu quả.
Trong thời gian vừa qua. Nên họ cảm giác là.
Hộ kinh doanh họ tương đối là bơ vơ.
Trong một cái thị trường tương đối là rộng.
Vấn đề thứ ba nữa tôi nghĩ là.
Hiện nay là các quy mô vốn của chúng ta.
Đối với hộ kinh doanh.
Thì họ không được ưu tiên nhiều.
Các khoản vay vốn so với các cái công ty.
Thế thì để mà muốn chuyển đổi họ lên.
Thì mình phải có nhiều ưu đãi.
Và chúng tôi mong muốn là mình phải có một cái lộ trình.
Chúng ta không thể nào dùng bằng.
Mệnh lệnh hành chính.
Để là yêu cầu hộ kinh doanh trở thành công ty.
Được trong một thời gian rất là ngắn.
Mà quan trọng nhất là chúng ta phải vận động tuyên truyền.
Và tạo mọi cái điều kiện thông thoáng nhất.
Họ cảm giác là gì?
Khi họ chuyển đổi như thế.
Thì họ an tâm hơn.
Và họ sẽ quyết tâm đi đến cùng.
Và họ cũng mong muốn là được lớn.
Được mở rộng thị trường, được mở rộng bạn hàng.
Và cơ chế chính sách chúng ta nó thông thoáng.
Thì chúng tôi nghĩ là cái việc đó mình sẽ làm được.
Quan trọng là họ sẽ cảm thấy là không bị bỏ rơi.
trong một cái nền kinh tế
cũng đang rất là năng động
Họ cũng đang có một cái vai trò.
Vậy thì cũng lật ngược lại vấn đề.
Nhiều ý kiến cho rằng là thay vì.
Một cái mệnh lệnh hành chính.
Hay là một cái chính sách để cứ phải.
Chuyển đổi thì chúng ta.
Hãy kích thích quan tâm.
Để cho những hơn 3 cái triệu hộ kinh tế này.
Tự họ phát triển năng động.
Với một cách thức quản lý tốt hơn.
thì luật sư nguyễn thanh hà đánh giá như thế nào
Về cái nhận định này?
Tôi nghĩ là đây là cũng là một cái ý kiến đúng.
Nhưng mà tôi muốn thêm vào.
Một cái ý kiến của anh Quốc Anh là.
Hiện nay thì thật ra cái hộ kinh doanh cá thể.
Nó có một số cái lợi thế.
Mà tôi nghĩ là doanh nghiệp khó.
Ví dụ như là.
Hiện nay là đối với hộ kinh doanh phần lớn.
Là áp dụng cái mô hình thuế khoán.
Ví dụ như là anh mở một cái nhà nghỉ.
Một cái khách sạn thay.
Hoặc là một cái nhà hàng, kể cả đông khách.
Nhưng mà cán bộ thuế sẽ xuống.
Làm việc và có một cái mức thuế khoán.
Ví dụ như là một tháng anh đóng 5-7 triệu.
So với lại mà anh mở công ty.
Và anh phải xuất hóa đơn cho khách.
Thì đấy là một cái lợi thế rất lớn.
Thứ hai là đối với doanh nghiệp ấy là.
Anh sử dụng 10 đến.
Khoảng 30 lao động.
Thì hàng tháng anh phải đóng một cái tiền bảo hiểm xã hội.
Thế nhưng mà đối với.
Lại hộ kinh doanh thì đâu có.
Có cái ràng buộc đó.
Thì đấy là một hai cái mà lợi thế rất lớn.
Mà hiện nay thì người ta rất ngần ngại.
Trong cái việc là chuyển lên.
Lên doanh nghiệp.
Và thứ ba nữa là đối với lại doanh nghiệp.
Thì hàng năm phải có báo cáo tài chính.
Ông phải rõ ràng về cái khoản thu, khoản chi.
Để biết được. Nhưng mà đối với lại hộ kinh doanh.
Thì nó do gắn máy chủ.
Nó lẫn lộn giữa cái tiền của chủ.
Với lại cái tiền của hộ kinh doanh.
Thế vì vậy mà người ta vẫn thích.
Nhiều người tư duy từ.
Xưa ấy, người ta.
Vẫn thích làm cái mô hình đấy hơn.
Là so mới mở doanh nghiệp.
Thì đấy tôi nghĩ là đấy là một trong những cái thực tế.
Mà tôi tư vấn tôi biết được là nó rất khó.
Để nếu mà những cái hộ kinh doanh nào.
Mà có điều kiện chuyển đến doanh nghiệp.
Có điều kiện phát triển thì tính đi tính lại.
Về thuế rồi về các cái nghĩa vụ.
Thì muốn là thôi ở lại hộ kinh doanh.
Vì cuối cùng thì đồng tiền nhiều.
quan trọng của doanh nghiệp với hộ kinh doanh là không quan trọng
Mà quan trọng là bao nhiêu tiền vào túi ông chủ.
Chúng ta đây làm kinh doanh thì phần lớn là.
Hướng đến mục tiêu là doanh thu và lợi nhuận mà.
Đấy thì tôi nghĩ là.
Đấy là một cái thực tế mà tôi muốn trao đổi.
Thì từ đó thì chúng ta mới suy nghĩ là.
Thế bây giờ giải quyết cái vấn đề đấy như thế nào?
Thì cơ quan thuế có lên là.
Quản lý chặt lại.
Đối với hộ kinh doanh không?
Không áp dụng hình thức thuế khoán nữa.
Mà bây giờ sẽ áp dụng như là hình thức doanh nghiệp.
Cũng VAT, cũng đầu ra đầu vào.
Cũng áp dụng thuế thu nhập là 20%.
Đấy thì tôi nghĩ là.
Đấy là một cái bài toán mà chúng ta.
Cần suy nghĩ.
Và họ thì cũng sẽ vẫn là hộ kinh doanh.
Đúng rồi, chứ còn nếu mà bây giờ mà.
Cơ quan thuế cũng bây giờ cũng.
Tính đi tính lại là nếu mà ép doanh nghiệp.
Theo kiểu 20% thuế thu nhập doanh nghiệp.
Lợi nhuận ấy thì cũng lại khó cho hộ kinh doanh.
Đấy thì đây là một cái bài toán.
Mà tôi nghĩ là rất là khó.
Bởi vì tôi nghĩ là các cái nhà.
Lập pháp và nhà làm chính sách.
Tương đối là khó, bởi vì thứ nhất là như này.
Đây là một cái mô hình hộ kinh doanh.
Là cái mô hình mà chỉ có ở Việt Nam với Trung Quốc.
Nó ở một cái giai đoạn.
Chúng ta không có cái kinh nghiệm ở thế giới để chúng ta học hỏi.
Đó, lý giải vì sao vẫn còn là một cái câu chuyện.
Đang có khá nhiều những cái sự.
Tranh cãi cũng như là.
Phản biện từ rất là nhiều chiều.
Bởi đó không phải là vấn đề.
Chỉ của doanh nghiệp mà vấn đề quản lý.
Vậy thì ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một số.
Những cái ý kiến về vấn đề này.
Đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp.
Vừa bảo đảm tôn trọng tính chất lịch sử.
Đặc thù của kinh tế hộ ở Việt Nam.
Vừa là bước tiến quan trọng.
Đưa hệ thống pháp luật về doanh nghiệp của nước ta.
Phù hợp với hệ thống pháp luật quốc tế.
Chấp nhận sự linh hoạt và đa dạng của các mô hình kinh doanh.
Và đáp ứng tốt hơn yêu cầu hội nhập.
Ngân sách nhà nước lại có thể tăng thêm.
Khi các hộ kinh doanh hoạt động bài bản hơn.
Minh bạch hơn thì sẽ giảm thiểu.
Sự thỏa thuận thuế giữa hộ kinh doanh và cán bộ thuế.
Giảm được sự nhũng nhiễu và tham nhũng vặt.
5 điều của luật.
Đưa vào trong dự thảo luật.
Tôi thấy không có gì là mới mẻ so với hiện hành.
Rất là đơn giản.
Chưa rõ ràng.
Chưa có gì mới so với hiện hành.
Và như vậy là nó cũng chưa phải là.
Cứu cánh cho hộ kinh doanh như kỳ vọng.
Mà chúng ta nêu ra.
Và nếu năm điều này mà đưa vào thì tôi xin thưa.
Quốc hội có chăng chỉ được cái lợi đầu tiên.
Mà chúng ta thấy được là mở mắt ra hôm trước.
Hôm sau là từ 700.000 hộ.
Doanh nghiệp chúng ta được 5 triệu doanh nghiệp.
Nếu như lý do đưa hộ kinh doanh vào luật.
Để sau đó có thể chuyển sang doanh nghiệp.
Thì có cần thiết không?
Khi mà việc chuyển đổi vẫn phải thỏa mãn.
Đầy đủ các điều kiện theo quy định.
Tại điều khoản 1 điều 28.
Của luật như bao doanh nghiệp mới bắt đầu thành lập khác.
Vâng, thưa luật sư Nguyễn Thanh Hà.
Gần đây thì ban soạn thảo của luật doanh nghiệp sửa đổi.
Cũng đã dành một chương.
Để quy định về hộ kinh doanh.
Theo luật sư.
Đây là một cái việc làm cần thiết như thế nào?
Trong cái bối cảnh hiện nay.
Tôi nghĩ là tôi cũng đã.
Đọc cái dự thảo và cái chương.
Về hộ kinh doanh.
Thì tôi thấy là nó không có.
Một bất kỳ một cái điểm mới nào.
Sáng tạo nào.
Về cái việc là quy định về hộ kinh doanh.
Nó chỉ có một cái sửa đổi duy nhất.
Đó là bỏ cái giới hạn là.
Một hộ kinh doanh không được sử dụng quá 10 lao động đi thôi.
Thế còn lại thì vẫn.
Bê nguyên những cái nguyên tắc.
Của trong cái.
Nghị định 78 của Chính phủ.
Hiện nay quy định về hộ kinh doanh.
Để nâng lên thành luật.
Thì tôi cũng băn khoăn suy nghĩ là.
Nếu mà trong cái điều kiện hiện nay.
Mà khi mà chúng ta.
Chưa tổng kết được cái quá trình.
Thực hiện cái nghị định 78.
Một cách chính xác.
Thì chúng ta có lên chăng là đưa nó lên.
Trong cái luật doanh nghiệp hay không.
Thì quan điểm của cá nhân tôi là chúng ta.
Chưa nên đưa vào cái luật doanh nghiệp.
Mà chúng ta nên đợi một cái thời gian nữa.
Thì có thể là chúng ta sẽ xây dựng.
Riêng nâng cái nghị định 78.
Lên thành luật riêng về hộ kinh doanh chẳng hạn.
Thì nó sẽ phù hợp hơn.
Đấy là cái quan điểm cá nhân của tôi.
Khi mà chúng ta chưa có cái điều kiện cụ thể.
Để chúng ta xây dựng luật.
Hiện tại thì hộ kinh doanh vẫn chỉ đang quy định.
Ở cái mức độ là nghị định, đúng không ạ? Đúng.
Nhưng mà cũng có một cái điểm mới nữa.
Là cái tên gọi của loại hình.
Kinh doanh này là cá nhân kinh doanh.
Vậy thì cái mức tên gọi này.
Đã có thể được định hình.
Một cách chính xác, đầy đủ và bảo đảm.
Cái tính pháp lý đối với cái mô hình này chứ?
Tôi nghĩ là nếu mà bây giờ để chữ cá nhân kinh doanh.
Thì nó cũng không phù hợp lắm.
Bởi vì để chữ hộ kinh doanh.
Thì nó hay hơn bởi vì.
theo cái nghị định bảy mươi tám
Cũng như là thực tế thì có nghĩa là.
Hộ kinh doanh thì nó bao gồm một cái cá nhân.
Để kinh doanh hoặc là một số.
Người ở trong cái hộ gia đình đó.
Để tiến hành là.
Là ủy quyền cho một người.
Để kinh doanh.
Ví dụ như ở nông thôn thì có người bố với mẹ.
Rồi con thì làm một cái nhà.
Xay sát chẳng hạn, hoặc là một cái cửa hàng tạp hóa.
Chẳng hạn thì cả gia đình cùng kinh doanh.
Hoặc mở một cái hàng ăn chẳng hạn.
Thì tôi nghĩ là.
Để tránh cái việc là.
Ảnh hưởng đến cái tên gọi.
Nó ảnh hưởng đến xáo trộn thì tôi nghĩ là cứ lên để.
Hộ kinh doanh theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Trước đây và cũng đã quen mồm.
Quen miệng rồi từ người dân rồi.
Thì tôi nghĩ là không nên.
Sáng tạo ra những cái khái niệm mới nữa.
Còn từ góc độ của doanh nghiệp thì sao?
Thưa ông Mạc Quốc Anh, ông đánh giá như thế nào về?
Về cái ý kiến cho rằng là.
Đưa hộ kinh doanh vào luật.
Tức là nâng lên ở cái mức độ nghị định hiện nay.
Thì cũng là một phần như.
Ông cũng đã nói.
Cái câu chuyện ban đầu là chúng.
Thể hiện cái sự quan tâm đến.
Cái đối tượng này.
Và để họ có một cái tính chính danh hơn.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Tôi cũng hoàn toàn đồng ý đối với.
Những nhà làm luật.
Đặc biệt là các cơ quan quản lý.
Bởi vì họ cũng mong muốn là.
Họ muốn chứng nhận cái mô hình.
Các hộ kinh doanh là một chủ thể.
Để có thể phục vụ.
Và cung cấp các dịch vụ.
Đặc biệt các chính sách nhà nước cho nó tốt hơn.
Và đưa họ vào một cái mối liên kết.
Được hỗ trợ một cách nó bền vững hơn.
Thì chúng tôi mong muốn là.
Nếu từ nghị định mà chúng ta chuyển thành luật.
Thì nó phải có một cả qua một quá trình.
Tôi cũng hoàn toàn đồng ý.
cả ý kiến của luật sư nguyễn thanh hà
Đó là chúng ta phải rà soát, kiểm tra, đánh giá.
Cái mô hình này.
Đã được tồn tại trong vòng bao nhiêu năm.
Những ngành nghề nào của mô hình kinh doanh.
Có thể tiếp cận được với cả mô hình.
Của các công ty.
Thì mình tư vấn cho họ.
Bổ trợ, hỗ trợ, tuyên truyền vận động.
Để họ chuyển đổi thành mô hình công ty.
Để họ có thể phát triển một cách nó mạnh hơn.
Có nghĩa là mình phải có một cái cuộc.
Rà soát, kiểm tra, đánh giá, thanh lọc.
Để hỗ trợ tư vấn cho họ.
Còn tôi mong muốn là nếu mà trở thành luật.
Nhưng mà nó phải có lộ trình.
Chúng ta không thể nào đốt cháy giai đoạn là đưa họ vào luật luôn.
Bởi vì như thế nó sẽ gây vấn đề về xung đột.
Và sẽ có rất nhiều.
Bước tính toán các hộ kinh doanh.
Họ sẽ tính làm sao.
Như hôm nay luật sư Nguyễn Thanh Hà có phân tích.
Về vấn đề về chi phí.
Vấn đề về thuế.
Vấn đề về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế.
Họ không phải nộp.
Thì để mà trở thành những công ty chắc chắn họ sẽ bị thiệt hơn.
Thì họ sẽ phải tính toán làm sao.
Cái gì được, cái gì hơn.
Thì các cơ quan nhà nước làm chính sách.
Mình phải đi trước một bước.
Để tính toán làm sao hộ kinh doanh.
Họ chuyển đổi mô hình họ không bị thiệt.
Mà họ vẫn có thể hòa nhập vào trong cái nền kinh tế của thị trường.
Mà chúng ta đang định hướng.
Còn đối với chúng tôi đánh giá.
Nếu mà có đưa vào luật.
Thì chúng tôi nghĩ là đưa vào một điều của luật.
Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì nó sẽ phù hợp hơn.
Bởi vì hiện nay thì luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ vừa.
Thì đã được ban hành và có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 2018.
Mà hiện nay đã được 2 năm rồi.
Thì đưa vào một điều khoản của luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì khi họ thấy là gì?
Bởi vì các cái điều luật hiện nay.
Thì chúng ta là có rất nhiều văn bản luật.
Thì nếu để hộ kinh doanh họ tiếp cận được dần.
Với các cái khối.
Các cái mô hình các cái doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ là đưa vào luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ vừa.
Thì nó sẽ phù hợp hơn.
Bởi vì hiện nay là luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ vừa.
Đang hỗ trợ và có hành lang pháp lý rất tốt.
Cho các cái mô hình, các cái doanh nghiệp nhỏ.
Những doanh nghiệp siêu nhỏ.
Bởi vì hiện nay là chúng ta có 3.200 các làng nghề.
Mà hiện nay các hộ kinh doanh của chúng ta.
Đang nằm rải rác.
Ở các làng nghề rất nhiều.
Ngoài các cái cửa hàng tiện ích.
Ở các cái phố trung tâm.
Thì đấy là các hộ kinh doanh.
Nhưng đặc biệt các làng nghề hiện nay.
Đó là những cái mô hình doanh nghiệp siêu nhỏ.
Và rất nhỏ.
Mà nó phù hợp với khả năng và năng lực.
Của các cá nhân.
Mà chúng ta đang phát triển trong thời gian vừa qua.
Mà chúng ta đưa vào đó thì tôi nghĩ nó sẽ phù hợp hơn.
Để làm sao cái mối liên kết.
Hợp tác cộng sinh.
Rồi giao thương kết nối.
Thì họ sẽ hỗ trợ, bổ trợ cho nhau.
Thì nó sẽ tốt hơn bằng cái việc mà các cơ quan quản lý.
Đã đồng hành thời gian vừa qua.
Như vậy là chúng ta cũng đồng quan điểm là sẽ cần.
Phải có một cái lộ trình.
Và điều quan trọng ngay bây giờ sẽ là hướng dẫn hỗ trợ.
Như thế nào để họ có được.
Một cái cách thức hoạt động.
Hiệu quả và dần dần định hướng.
Có thể sẽ nâng lên một cái mô hình khác, đúng không ạ?
Nếu làm như vậy.
Thì ông có cho rằng là điều đó.
Cũng sẽ hỗ trợ cho cái việc.
Chúng ta hoàn thành cái mục tiêu.
Có 1 triệu doanh nghiệp như ông đã nhắc tới ở cái phần đầu.
Tôi nghĩ là để hoàn thành mục tiêu.
Ban đầu như chúng ta trao đổi là.
một triệu doanh nghiệp trong năm hai nghìn hai mươi
Thì nếu mới cách thức mà chúng ta.
Đổi mới vấn đề về tư duy.
Đặc biệt là từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Có cái hành lang pháp lý.
Nó hết sức cụ thể và chi tiết.
Ví dụ hiện nay đối với các cái doanh nghiệp.
Thì các thuế thu nhập.
Của doanh nghiệp là 20%.
Nhưng đối với hộ kinh doanh khi mà chuyển đổi như thế.
Thì mình phải có cái thuế ưu đãi người ta.
có nghĩa là chỉ mười cho đến mười năm thôi
Để người ta thấy rằng là khi người ta lên đó.
Thì người ta có cái ưu thế hơn.
So với những cái doanh nghiệp.
Mà được thành lập bao lâu.
Họ có lợi.
Còn đối với từ phía các.
Từ phía các cái hiệp hội.
Từ phía các cái chuyên gia.
Từ phía các cái cơ sở, đặc biệt các tỉnh thành.
Thì mình phải tạo ra một cái thị trường.
Để cho các hộ kinh doanh.
Họ có khả năng phân phối vào.
Các cái doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp vừa, siêu.
Có nghĩa là mình phải tạo sự liên kết.
Hợp tác giữa các cái mô hình.
Kinh doanh khác nhau.
Vì hiện nay chúng ta đang có một cái phong trào.
Là các cái doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Tại sao mà chúng ta lại không liên kết?
Hợp tác với cả những doanh nghiệp này.
Và một phần nữa là có sau 30 năm đổi mới.
Chúng ta thu hút rất nhiều các doanh nghiệp FDI vào.
Thì tại sao chúng ta không đưa?
Các cái hộ kinh doanh, các cái doanh nghiệp nhỏ.
Vừa những doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Kết nối với cả một cái hệ sinh thái.
Các cái doanh nghiệp như vậy.
Thì họ chia sẻ những kinh nghiệm quản trị.
Chia sẻ vấn đề về khoa học công nghệ.
Để họ thấy rằng là khi mà chuyển đổi lên.
Thì tôi là nâng tầm được.
Cái hộ kinh doanh lên.
Mà lên được doanh nghiệp thì được lợi cái gì?
Mà ở hộ kinh doanh thì cái phạm vi của anh nó hạn hẹp như nào?
Thì anh bất lợi ở điểm gì?
Thì tôi nghĩ là cần các cái chuyên gia rất là sâu.
Kể về kinh tế, kể vấn đề về tân vấn.
Về mặt pháp lý nữa.
Để hỗ trợ bổ trợ cho các hộ kinh doanh.
Thì chắc chắn tôi nghĩ là chắc chắn sẽ đạt được.
Nhưng đó là một vấn đề về chiến lược, một cái lộ trình.
Chứ không phải là có thể là.
Ăn sổi được đúng không ạ?
Và điều đó thì có nghĩa là chúng ta cũng không nên quá kỳ vọng.
Một cách cơ học rằng là chúng ta có thể trích.
Có thể chuyển đổi một phần từ cái 3 triệu hộ kia.
Để chúng ta có 1 triệu cái doanh nghiệp.
Như cái mục tiêu 2020.
Chắc chắn, bởi vì nó còn góc độ nó rất cản trở.
Ví dụ như là vấn đề về lợi ích.
Và những cái gì mà hộ kinh doanh.
Họ đã được lợi trong thời gian vừa qua.
Chắc chắn là cũng không thay đổi như là luật sư đã có trao đổi đấy.
Họ phải đóng bảo hiểm xã hội cho từng đấy cán bộ công nhân viên.
Rồi là các cái thuế họ phải nộp.
Rồi báo cáo hàng quý.
Rồi là báo cáo kết quả kinh doanh hàng năm.
Thì đó là những cái mà họ đã góc độ đã cản trở họ rồi.
Thì bây giờ để khơi thông những cái điều đó.
Thì đó là những cái điều kiện.
Mà tôi nghĩ là họ phải vướng phải.
Thì bây giờ các cơ quan quản lý nhà nước.
Mình làm bằng mọi cách nào đấy.
Ngoài cái việc mà mình sử dụng vấn đề về mệnh lệnh hành chính.
Thì phải có tháo gỡ từ các cái chính sách như vậy.
Nó phải hết sức cụ thể và chi tiết.
Vâng, và đó cũng chắc chắn sẽ là thách thức đối với chính các cơ quan quản lý.
Khi mà họ muốn đưa những cái cơ chế quản lý tốt hơn.
Với đầy đủ các quy trình thủ tục thuế.
Rồi pháp lý khác.
Vậy thì cái điều đó có mang lại một cái thách thức.
Đối với cái bộ máy quản lý hay không?
Có thể sẽ phình to hay là cái chi phí tuân thủ.
Cũng sẽ là rất lớn.
Tôi nghĩ là hiện nay thì có một cái thực tế là.
Cái năng lực quản lý rồi năng lực điều hành.
Của những cái cơ quan nhà nước, cơ quan quản lý.
Đôi khi là nó chậm hơn so với lại.
Cái sự thực tế của sự phát triển.
Ví dụ như là.
Cái nhiều nhiều ngành tôi thấy là.
Ví dụ như là khi mà có một cái lượng doanh nghiệp.
Tương đối là lớn chẳng hạn.
Thì trước đây thì kỳ vọng của trên chính phủ chẳng hạn.
Thì là muốn là rút ngắn cái thời gian.
Đăng ký kinh doanh hoặc là chúng ta làm qua mạng.
Thế nhưng mà đi triển khai vào thực tế.
Thì tương đối là khó.
Bởi vì lại quá nhiều doanh nghiệp ra đời.
Sau đó thì lại sửa đổi bổ sung.
Thì dần dần lại quay về cái cách làm cũ.
Thì tôi nghĩ là cái này nó cũng khó.
về mặt doanh nghiệp này
Thứ nhất là về mặt ý chí chủ quan.
Của cơ quan làm chính sách.
Nhưng mà cái thực tế khi mà triển khai.
Thì tôi nghĩ là quay trở lại.
Cái vấn đề là hiện nay 3 cái triệu hộ kinh doanh ấy.
Thì chúng ta bây giờ ứng xử nó ra sao?
Thì cái việc là chúng ta đưa nó vào luật chỉ là một phần thôi.
Nhưng mà cái quan trọng nhất của cái người làm chính sách.
Là phải suy nghĩ để làm sao mà tiếp tục 3 triệu hộ kinh doanh này.
Tiếp tục phát triển.
Và đấy là cái nguồn lực rất là lớn.
Để chúng ta có thể.
Giải quyết công ăn việc làm.
Và đây là một cái khu kinh.
Khu gọi là kinh tế tương đối là năng động.
Và nó có thể là.
Chống chọi được với những cái biến chuyển.
Hoặc là những cái khủng hoảng kinh tế.
Bởi vì không gì tốt bằng người dân.
Người ta chính lo cho cái cuộc sống của mình.
Và sau đó thì góp phần vào.
Một cái phần thuế để giải quyết cái an sinh xã hội.
Thì tôi nghĩ là.
Cái việc mà.
Ban hành luật hoặc là đưa vào luật.
Thì cái mục tiêu cuối cùng vẫn là.
hỗ trợ cho chúng ta
Cho hộ kinh doanh.
Không gì bằng chính người dân lo cho cái cuộc sống của họ.
Đấy cũng có thể là một cái thông điệp.
Rất là hay đối với.
Đối với người dân, đối với hộ kinh doanh.
Nhưng để kết thúc cái câu chuyện ngày hôm nay.
Thì tôi cũng vẫn muốn xin.
Hai vị khách mời có một cái thông điệp.
Đối với chính các nhà làm luật và các cơ quan quản lý.
Họ sẽ ứng xử như thế nào?
Trong cái bối cảnh hiện nay.
Chúng tôi cũng mong muốn là chúng ta đừng có.
Quá áp lực để tạo ra.
1 triệu doanh nghiệp mà không chất lượng.
Cũng có thể là có những cái mô hình.
Nó hết sức là ưu việt.
Ví dụ như hộ kinh doanh.
Chúng ta có thể là hỗ trợ, bổ trợ.
Và đồng hành cùng họ để làm sao đóng góp vào nền kinh tế.
Bởi vì nếu có khi lại chuyển mấy ông này.
Sang bên cái công ty.
Có khi là không hay bằng cái việc là để nguyên cho họ.
Còn quan trọng nhất là gì?
Hiện nay mình đã có 700.000 các doanh nghiệp.
Thì mình bằng mọi cách tạo ra cái môi trường kinh doanh.
Nó công bằng, minh bạch.
Để giúp cho các cái doanh nghiệp này nó phát triển.
Sau đó mình sẽ làm.
Bằng một cái động tác nào đó.
Cơ chế chính sách nào đó.
Tạo một cái môi trường thông thoáng.
Để liên kết hợp tác những cái mô hình kinh doanh lại với nhau.
Còn tôi nghĩ là.
Với cái mô hình mà kinh doanh như hiện nay.
Của Việt Nam chúng ta.
Thì đều song hành với nhau.
Để cùng phát triển.
Và quan trọng nhất là đối với các nhà làm luật.
Thì cái sức sống của cái văn bản luật đó.
Nó phải có một cái quãng sống rất là dài.
Để các cái doanh nghiệp.
Các hộ kinh doanh.
Họ nhìn vào đó, họ có một cái chiến lược.
Một cách nó dài hơi hơn.
Là trung hạn và dài hạn.
Có nghĩa là gì? Mong muốn chính sách phải mang tính ổn định.
Để các cái công ty hộ kinh doanh.
Họ yên tâm hơn trong cái việc.
Lập chiến lược cho bản thân các doanh nghiệp của mình.
Để họ làm sao?
Khi lập chiến lược thì họ sẽ đầu tư hơn.
Về máy móc, về con người.
Các cái nguồn vốn rồi nghĩ ra những cái sản phẩm.
Nó mang đủ sức cạnh tranh.
Để làm sao hội nhập kinh tế quốc tế một cách nó thành công.
Cần một chính sách ổn định.
Tôi chỉ có một cái kiến nghị.
Xuất là cụ thể.
Đề nghị ban soạn thảo cũng như là các vị đại biểu Quốc hội.
Trong khóa này thì.
Có thể là sửa đổi cái luật doanh nghiệp.
Luật đầu tư.
Để vào những cái vấn đề cốt lõi hơn.
Thế còn tôi nghĩ là chúng ta chưa nên đưa.
Cái vấn đề là hộ kinh doanh.
Vào trong cái luật doanh nghiệp.
Mà chúng ta nên chờ một cái.
Thời gian nữa để tổng hợp.
Và đánh giá cái đối tượng tác động.
Là chính ra các hộ kinh doanh ở trong cái nghị định 18.
Sau đó thì có thể là chúng ta sẽ.
Xây dựng hẳn một cái luật riêng.
Hoặc là một cái pháp lệnh gì đó.
Để điều chỉnh về cái hộ kinh doanh này.
Thì bây giờ mà chúng ta đưa.
Ngay vào cái giai đoạn này.
Thì tôi đọc thì tôi thấy chưa có.
Một cái sự sáng tạo gì.
Hoặc là chưa có một cái hướng gì.
Để làm sao mà thay đổi được.
Hộ kinh doanh.
Thì tôi nghĩ là trong giai đoạn tới thì đây là một cái mô hình đặc thù.
Chúng ta cần phải một thời gian nữa.
Để chúng ta ban hành luật.
Cần có những nghiên cứu, những đánh giá.
Về tác động cũng như là.
Cái hiệu ứng một cách rất cụ thể bởi.
Rõ ràng cái điều quan trọng là.
Cái tính có thể tiên liệu của.
Tính dự báo của các văn bản pháp luật.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Để thị trường tự lựa chọn loại hình, mô hình kinh doanh.
Thích hợp là yêu cầu căn bản của thời kỳ hiện nay.
Chúng ta cần tôn trọng tính đa dạng của thị trường.
Và thúc đẩy tính sáng tạo trong kinh doanh.
Qua đó giảm thiểu chi phí tuân thủ.
Cho mọi thành phần kinh doanh.
Điện tử hóa hoạt động quản lý.
Cải cách thủ tục hành chính theo hướng đơn giản hóa.
Và phù hợp với từng mô hình kinh doanh.
Là điều mà mọi nền kinh tế cần hướng tới.
Không phải là mang tên là doanh nghiệp.
Hay hộ kinh doanh.
Và đến đây thì chương trình luận đàm đến đây cũng xin được kết thúc.
một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời
đã có những chia sẻ thẳng thắn khách quan với chương trình
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau